Thì tất cả đều là sự trùng hợp ngẫu nhiên.
Xác minh sâu sự bất minh về thời gian và kinh tế của Ngô Thành Thương.
Cơ quan công an đã kết luận chính xác rằng.
Anh ta không có khả năng tham gia trong vụ án cướp đêm mùng 3 Tết Tân Dậu.
Ở tổng kho dược phẩm.
Hơn 10 ngày lặng lẽ trôi qua.
Công tác trinh sát nắm tình hình, xử lý giám định khoa học hình sự, điều tra xác minh.
Tất cả đều tiến hành tập trung đồng bộ khẩn trương.
Nhưng tung tích của băng cướp vẫn bặt vô âm tính.
Các nạn nhân trong vụ cướp gồm có.
Lê Thị Vân, Phó Tổng kho.
Đỗ Thị Thu và Lữ Lý Nữ.
Nhân viên quản lý nhóm thuốc đông y.
Lê Nam Sinh và Nguyễn Văn Kỹ Năng.
Nhân viên cung ứng vật tư.
Nguyễn Hoài Đức, nhân viên mới tuyển đã chết.
Nguyễn Kim Hằng và Ngô Xuân Mãi.
Những nhân chứng có dính líu tới vụ án Nguyễn Anh Triết.
Nhân viên văn phòng y tế huyện Châu Thành.

Tài xế của công ty dược.
Ngô Thanh Thương, thủ trưởng tổng kho.
Hàng khối đối tượng từ diện nghi vấn.
Đến diện hiểm nghi quan trọng trong chuyên án.
Cũng chỉ dẫn dắt các trinh sát, điều tra viên.
Lâm vào ngõ cụt.
Ngược lại trong cái ban chuyên án.
Cũng có nhận định.
Thuốc tây mất với một khối lượng lớn.
Thì chúng tôi hợp đồng.
Với nhiều cơ.
Cơ quan công an của tỉnh bạn.
Nghĩa là lên danh sách.
Các địa bàn buôn bán thuốc lậu.
Để mà theo dõi.
Để xem cái nguồn hàng mất của mình.
Cái tên thuốc mất của mình.
Nó có tuồn ra hay không.
Nhưng đặc biệt là không có nơi nào.
Có một cái manh mối gì.
Mà thuốc của tổng kho.
Nó biệt loài ra thị trường.
Đó là một cái đau đầu nhất.
Mà mục đích của bọn cướp.
Cướp để rồi tiêu thụ.
Để rồi lấy tiền.
Chứ không phải cướp đây là nó lấy nó uống.
Cho nên cái đó là một cái.
Vụ án càng ngày càng rê.
Vào lĩnh vực bế tắc.
Cầm cây thước bằng chỉ lên sơ đồ.
Vụ án dày đặc những con số.
Những nhân vật, những mũi tên, dấu chấm.
Đồng chí trưởng ban chuyên án.
Phân tích các giả định và nhấn mạnh.
Chúng ta phải có phán đoán thật thực tế.
Khách quan để hướng đúng mục tiêu đã đề ra.
Cuộc chiến đang đòi hỏi chúng ta.
Độ nhạy cảm, trí sáng tạo.
Lòng dũng cảm để sớm giành thắng lợi.
Ngồi xoay quanh thảo luận.
Các phương án tác chiến là những đôi mắt.
Quầng thâm, không ngủ.
Vì một nhiệm vụ quyết tâm phá án trong thời gian nhanh nhất.
Từ cái chết oan uổng của Đức.
Đến cái thói bướng ẩu.
Đến lạ lùng của lão tài xế Tư Diện.
Rồi thì anh chàng say xỉn Phạm Minh Chiết ngang tàn.
Đến lấy chiếc xe Vespa.
Trong vòng tay của bọn cướp rất hung hãn.
Thì điều đó quá là vô lý.
Ngần đấy cũng đủ cho các thành viên.
Trong ban chuyên án rất nhiều đêm.
Và trăn trở, day dứt.
Lúc bấy giờ.
Bên trong những gian nhà vách đá của phòng cảnh sát hình sự.
Các biện pháp nghiệp vụ trong công tác.
Xét hỏi được xúc tiến mạnh mẽ.
Quyết định giấu nhẹm việc có mặt.
Của tên trùm lưu manh Nguyễn Kim Hằng.
Trong đêm cướp có sự chủ mưu này.
Có mục đích gì?
Đã có sự thông cung trước khi các bị can về cơ quan công an.
Hẳn nhiên phân hóa.
Các đối tượng sẽ có kẻ chủ mưu.
Đồng lõa và người bị động.
Đối chiếu lại ban chuyên án.
Đã gạn lọc đích danh kẻ chủ mưu.
Bày vẽ cho các nạn nhân.
Nhiều kiểu cách đối phó với công tác điều tra của công an.
Chính là Lê Thị Vân.
Thủ phó tổng kho.
Kẻ không giữ khí tiết.
Đã chỉ địa chỉ nơi cất sâu chìa khóa.
Cho bọn cướp để bảo tồn sinh mạng.
Đúng với giả thuyết đầu tiên của ban chỉ đạo chuyên án.
Thì tôi lên kế hoạch.
Tôi tấn công Lê Thị Xích nó có mấy mặt.
Cái mặt thứ nhất.
Là về tinh thần trách nhiệm.
Của Thị Xích trong đêm vụ cướp xảy ra.
Là một thủ lĩnh.
Một lãnh đạo cơ quan.
Nhưng mà ai cũng bị bắt.
Ai cũng bị hành hạ.
Mà Nguyễn Thị Xích được đối xử một cách rất đàng hoàng.
Trong cái việc đó là một cái việc.
Ở góc độ của cơ quan điều tra.
Là phải nghĩ đến.
Tại sao Thị Xích lại có cái.
Được bọn cướp nó đối xử rất ưu ái.
Mà ngược lại.
Là xem lại tất cả các hồ sơ.
Thì qua người ta.
Thị Xích đêm đó không có được uống thuốc ho.
Không có được uống thuốc mê.
Do đó.
Mà lời khai của Thị Xích là vô cùng tỉnh táo.
Nhưng mà che giấu toàn bộ.
Những sự quan hệ của thầy Xích.
Đây là một cái dấu mốc.
Chúng tôi tấn công.
Vân có tên họ là Lê Thị Xích.
Cô gái tuổi ngoài 25.
Nhưng vẫn chưa có được tấm lan quân.
Có năng lực và công tác tốt.
Nên sớm được tổ chức đề bạc.
Là thủ phó tổng kho dược phẩm.
Thông qua các bị can và nghiệp vụ cơ sở.
Những ngày qua, trước mắt cán bộ điều tra xét hỏi.
Lê Thị Vân.
Tức xích trái hoàn toàn với những gì.
Ban chuyên án nhận định ban đầu.
Với nhiều cách thức.
Vân luôn quanh co.
Đổ lỗi đưa ra các loại mâu thuẫn khác nhau.
Sau nhiều ngày đấu tranh khai thác.
Lúc này Vân mới chịu khai các thông tin.
Liên quan tới hành vi thông đồng.
Cùng các nhân viên khác trong tổng kho.
Về hành vi che đậy một cách nhỏ giọt.
Rời rạc là do cả nể.
Muốn nói có người ngoài vô đây, bởi vì Xích sợ bị là phần trách nhiệm. Cái thứ hai á, là trước đây á, là Bảy với Xích.
Thương là cũng có làm ăn nhiều thương vụ khác ở trong.
Cái vụ thuốc men này. Nên giờ này nếu nói ra đó.
Chết luôn. Do đó nó bịt chúng ta ngay từ.
Cái đầu mối đó.
Nên vụ án lần lần.
Chui vào ngõ cụt.
Bằng con mắt nghề nghiệp.
Biểu hiện của Thị Vân đều nằm trong tầm nghi vấn.
Của các điều tra viên.
Nhưng để phá được sự phòng thủ.
Gian manh trong con người Vân.
Lại là một điều không hề dễ dàng chút nào.
Dù đã có sử dụng nhiều biện pháp đấu tranh.
Thay đổi các điều tra viên khác nhau.
Nhưng Vân vẫn luôn giữ được sự bình tĩnh.
Cùng những chiêu trò né tránh các câu hỏi.
Của điều tra viên một cách ma quái.
Kết hợp với bộ mặt buồn khổ.
Thì tổng hợp tình hình lại rằng.
Thì tôi thấy vụ án này.
Càng ngày càng phức tạp.
Mà lời khai phức tạp nhất.
Là lời khai của.
Phó Tổng kho Lê Thị Xích.
Là phức tạp nhất, khó xác minh nhất.
Theo lời khai của Nguyễn Thị Vân.
Đang lúc bị bọn cướp trói chặt.
Em có nghe rất rõ.
Có tiếng nổ của động cơ ô tô.
Êm êm dường như là xe du lịch.
Loại nhỏ dừng lại trước cổng.
Cửa tổng kho dược phẩm.
Chốc chốc lại rú ga về phía bắc Mỹ Thuận.
Chỉ cần với lời khai ngắn gọn.
Ban đầu đó của Vân.
Cũng đủ khiến cho các thành viên trong ban chuyên án.
Bôn ba gian khổ.
Họ giành giật với thời gian, nuôi hy vọng mong manh.
Tìm ra tung tích chiếc xe du lịch.
Có tiếng nổ êm êm máy.
Hy vọng của các trinh sát chẳng khác nào.
Mò kim đáy bể. Thưa quý vị và các bạn, 21 ngày thụ lý vụ án, tập hồ sơ tư liệu ngày càng dày lên.
Về đối tượng Lê Thị Vân, thủ phó tổng kho, càng thu hút sự chỉ đạo của ban chuyên án. Với nhiều tình tiết tia hy vọng lóe lên.
Rồi lại vụt tắt.
Các đầu mối liên tục đi vào ngõ cụt.
Nhằm đấu tranh với đối tượng Lê Thị Vân.
Ban chuyên án nghĩ ngay tới.
Trung úy Nguyễn Văn Bé Tư.
Nhưng lúc này anh đang được tổ chức.
Đều đi học nâng cao trình độ chuyên môn.
Lệnh triệu tập mau chóng được ban hành.
Yêu cầu Trung úy Bé Tư.
Mau chóng trở lại đơn vị để tham gia phá án.
Quyết định tăng cường một điều tra viên.
Dày dặn kinh nghiệm như Trung úy Bé Tư.
Được coi là bước ngoặt then chốt.
Trong phá vụ án này.
Với việc điều chỉnh mang tính chất chiến lược này.
Của ban chuyên án.
Vụ án sẽ có những diễn biến như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tập 3 chương trình Hồ sơ vụ án.
Truy lùng băng cướp họ Đoàn.
Nhận được lệnh triệu tập về đơn vị công tác.
Trung úy Bé Tư nhanh chóng tiếp cận.
Hồ sơ vụ việc.
Có thể nói rằng đồng chí Bé Tư.
Là người được sinh ra để làm cảnh sát hình sự.
Đặc biệt với biệt tài hỏi cung thiên bẩm.
Các đồng chí bên lãnh đạo của tỉnh.
Thì kêu lực lượng công an.
Phải tập trung những cán bộ.
Trinh sát có năng lực.
Về làm vụ án.
Dù đi học, dù ở đâu cũng phải về làm.
Thì tôi được ý kiến.
Của ban giám đốc điều tôi về.
Gia nhập vào ban chuyên án.
Để làm vụ án đó.
Với câu hỏi sắc sảo.
Sau khi bọn chúng tắt đèn.
Các đối tượng lén mở trói cho chị.
Chị cùng với những tên cướp khác.
Tới kho thuốc để làm gì?
Trước đòn tấn công đột ngột.
Vân biến sắc.
Hai tay nắm chặt lại.
Cô che giấu sự run rẩy.
Không thể kiềm chế được.
Đã gặp phải một cao thủ.
Vân im lặng rồi bắt đầu mở miệng.
Khi tôi về tiếp nhận vụ án sau 2 hôm.
Tôi xin ban chuyên án cho tôi lên một cái kế hoạch.
Để mà tôi đánh thẳng vào đối tượng đầu tiên.
Là Lê Thị Xích.
Rồi tới các đối tượng khác.
Vì 2 ngày đó tôi đã qua nghiên cứu một số hồ sơ của vụ án mà các đồng chí đã hỏi.
Và tôi gặp một số đối tượng có liên quan trong cơ quan đang còn tạm giữ.
Chưa dừng lại tại đó, người sĩ quan trẻ liên tục tung ra những đòn phản kích bất ngờ.
Vỏ quýt dày có móng tay nhọn. Một cơ quan công an với tập thể ban chuyên án dày dặn kinh nghiệm.
Đã bước đầu đột phá những bước tiến quan trọng trước một kẻ đầy mưu mẹo như Lê Thị Vân.
Sếp mới xin tôi á là cho là nghỉ, sáng ngày mai tiếp tục làm việc.
Tôi nói nếu mà Xích có bệnh thì tôi cho bác sĩ vào chăm sóc sức khỏe.
Vì đây là chúng tôi là không nhục hình, không có biến tướng, một hỏi một.
Tôi là một cán bộ đại diện cho pháp luật.
Xích là một bị can, một đấu với một là không có gì phải nghĩ.
Đó, thì chị cứ trình bày sự thật.
Cuối cùng là Xích mới gục đầu là nhận tội.
Đến lúc không thể chối quanh quẩn được nữa, Lê Thị Vân, thủ phó tổng kho dược phẩm.
Đối tượng hấp dẫn nhất trong 21 ngày đêm đấu tranh chuyên án đã nhận tội.
Nhưng không phải Vân nhận tội cướp tổng kho dược phẩm vào mùng 3 Tết Tân Dậu.
Theo lời khai của Vân, các tên cướp đã khống chế chị và đe dọa sẽ xâm hại tình dục.
Cũng như những lời đe dọa sẽ giết chết các thanh niên trong nhà.
Nếu như khai báo nhận dạng của các đối tượng trong đám cướp có vũ trang.
Cũng như phải khai như thế nào trong quá trình lực lượng chức năng điều tra. Công dân Nguyễn Văn Thu á, nó khai rằng là khoảng vừa trời vừa gần.

Vân dần dần khai ra những thông tin vô cùng quý giá.
Trước ngày tổng kho dược phẩm bị đánh cướp khoảng 3 tháng.
Thủ phó Lê Thị Vân và nhân viên Đỗ Thị Thu câu kết với tên Quang ở bên ngoài lấy cắp thuốc trong kho.
Đem ra thị trường chợ đen bán rồi trao đổi thuốc giả vào kho.
Chỉ trong một tháng trước Tết, Vân và Thu đã tuồn ra 3 lần cho tên Quang.
Gồm 1.800 viên thuốc ampicillin và 130 chai thuốc tetracycline.
Tất cả hai loại thuốc kháng sinh ấy bán ngoài chợ đen được 14 đồng.
Cả ba chia nhau tha hồ tiêu xài.
Cái quan hệ với một cái người bạn của nó là anh Quang. Nó nói là nó có quan hệ với người bạn nó là thằng Quang. Thằng Quang từng tới lui ở cái tổng kho này nó chơi mấy lần, và cuối cùng là nó đã cùng với thằng Quang để trao đổi ba cái thuốc giả lấy thuốc thật.
Đến chiều mùng 2 Tết, Quang lại đến tổng kho gặp Vân.
Anh ta đã thăm dò tình hình nhân sự trực tổng kho.
Tại đây, hai bên đã thống nhất chiều ngày mùng 4 Tết sẽ tiếp tục đổi một số thuốc nữa.
Kế hoạch chưa đến giờ thực hiện thì đêm mùng 3 Tết, tổng kho dược phẩm bị đánh cắp.
quang là một trong số thuốc giả
Bán thuốc vào chợ đen, chuyên buôn bán hàng lậu tuyến đường Vĩnh Long, thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhân viên bà con với nhân viên On tại tổng kho, thường lui tới chơi với On.
Nên Vân gặp gỡ quen biết, sau đó lân la cam kết làm ăn bất chính. Thì cái nguồn tin này là phù hợp với.
Trường. Cho nên là rất là quan trọng với cái ban chuyên án lúc đó. Cái tên Quang này là ở đâu? Đó là điều kiện đặt ra.
Thì chúng tôi là tiếp tục là đi sâu xói sâu vào cái nội dung lời khai này.
Làm cho nó rõ ra coi quan ở đâu.
Nhưng tới đây Vân lại không rõ địa chỉ của Quang.
Vân cũng không biết Quang có phải là thủ phạm trong vụ cướp của giết người ở tổng kho dược phẩm hay không.
Khẩn trương điều tra lại lai lịch của tên Quang.
Một lần nữa lại lột trần thủ đoạn ranh ma của cô thủ phó đã bày ra.
Để thực hiện các phi vụ tuồn thuốc ra ngoài chợ đen bán.
Vân đã xây dựng một kế hoạch hết sức công phu.
Đó là làm cách nào để tên buôn lậu hàng cấm có thể đi lại dễ dàng vào trong tổng kho mà không bị nghi ngờ.
Cũng như Thị Vân lại có thể an toàn.
Đó là cả kế hoạch được Thị Vân xây dựng.
Việc đầu tiên Thị Vân cần có là một bình phong.
Do là thủ phó tổng kho, các nhân viên tại đây thì đều nắm rõ.
Và nhân viên On đã rơi vào kế hoạch đen tối của Thị.
Thủ phó đã dùng on làm bình phong để tiện bề đưa tên Quang ra vào tổng kho.
Tránh sự dòm ngó của người khác, Thị đã bí mật tìm hiểu về nhân thân của gia đình On.
Cung cấp cho tên Quang nắm tường tận mọi thông tin để hành sự.
Từ việc được phím, một vở kịch đã được tên Quang thủ vai.
Với chiêu trò tìm gặp On, giới thiệu là người quen biết trong họ.
Từ ấy, Quang vẫn thường lui tới chơi với On.
Dần dà, cán bộ và nhân viên cứ ngỡ Quang là anh em với On.
Đâu ngờ đó là thủ đoạn tinh xảo của kẻ trộm.
Kết quả công phu của ngót một tháng trời đấu tranh từ ban chuyên án.
Nhanh tay, chậm hơn một chút thôi, đối tượng có thể bỏ trốn.
Có khi phải trả giá giây phút thất bại đó bằng những chuỗi ngày gian khổ không thể lường trước được.
Tất cả thành viên của ban chuyên án đều hiểu rõ điều đó hơn ai hết.
Được biết rằng Đoàn Văn Liêm lâu lâu mới có về nhà một lần và y cũng vừa mới đi khỏi nhà cách đây vài phút.
Nhưng mà khi mà chúng tôi đến thì không có ông Ba đó.
Nói quan nhưng mà không biết phải không đó.
Có tên Quang trong cái hộ khẩu gia đình đó.
Nhưng mà Quang, nhưng mà không biết Quang là ai.
Phải là người mà tiếp cận với con Vân không?
Cho nên là mục tiêu chúng tôi phải bắt được bạn.
Ở thành phố Hồ Chí Minh thì là cái điểm mà chắc chắn là quan nó sẽ thường tới lui.
Cho nên là lên thành phố Hồ Chí Minh xác minh thì không có làm ra được cái địa chỉ của Quang trên đó.
Và các nơi thì cũng không có phát hiện cái tông tích gì hơn.
Tia hy vọng vừa lóe lên thì phụt tắt.
Tổ đánh mắt thật buồn bã quay trở lại phòng cảnh sát hình sự Cửu Long, đem theo nỗi thất vọng vô bờ bến.
hình ảnh đối tượng liêm như đang nhảy bối
Hình ảnh đối tượng Liêm như đang nhảy múa.
Trong tâm trí của các trinh sát, một đối tượng nguy hiểm mà ban chuyên án căn dặn không được phép bắt hụt.
Với tâm trạng buồn triểu cùng với nỗi lo lắng vô bờ, khi quay trở lại báo cáo với lãnh đạo ban chuyên án.
Thì đúng lúc này, mọi thứ như được trút xuống đôi vai của tổ đánh bắt.
Lấy cái lời khai của thằng Thới này mình đấu với thằng Liêm.
Thì từng bước thì Liêm nó mới thừa nhận được là thừa nhận là toàn bộ vụ cướp đó.
Và cuối cùng là mình mới dịch ra được cái phương án là hoàn toàn là cái giai đoạn mà làm vụ án thì nó ra được một số chi tiết vậy.
Cùng lúc này, các nguồn tin do quần chúng nhân dân báo cáo cho chính quyền địa phương.
Dọc theo khúc sông gần nhà lão Đoàn Văn Chức là ông nội của Liêm ở phường 3 thị xã Vĩnh Long.
Người dân ven sông lượm được lớp xe, sườn xe đạp. Đây là sự kiện rất khác lạ thời bấy giờ.
Từ nguồn tin này, trinh sát tới nơi thu gom các thứ về.
Tăng vật ấy chính là chiếc xe đạp do Triết đi đến tổng kho khi lấy chiếc Vespa về.
Tiến hành xác minh thêm, trinh sát nắm rõ tăng vật này được ném ra sông từ ngôi nhà của lão Đoàn Văn Chức để phi tang.
Qua công tác điều tra, vị trí của nhà Đoàn Văn Chức chính là nơi được băng nhóm vũ trang sau khi tiến hành cướp của giết người tại tổng kho tập kết tài sản tại đây.
Đoàn Văn Chức đã tiếp tay che giấu cho băng cướp.
Tuy nhiên, xét thấy Đoàn Văn Chức tuổi cao sức yếu.
bàn chuyên án đã phân tích giáo dục về những hành vi vi phạm
Giáo dục về những hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng của gia đình lão rồi cho về địa phương.
Giờ này trong trại giam, tên Liêm và Thới đã phải khai hết các đồng phạm của chúng cùng người cậu là Đoàn Văn Việt, Đoàn Văn Lộc cũng như Đoàn Văn Quốc.
Chúng cùng khai nhận tên Việt là đầu sỏ chủ mưu và chỉ huy đồng bọn đánh cướp tổng kho dược phẩm đêm mùng 3 Tết Tân Dậu.
Tên Việt có tên họ thật là Đoàn Văn Úc.
Hắn đã từng là sinh viên năm 2 Đại học Cần Thơ.
Nhưng do với máu tài tử đã bỏ học giữa chừng.
Cùng với người vợ kéo nhau về vùng kinh tế mới thuộc ấp Thống Nhất, xã Hòa Mỹ, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Ngay lập tức, một tổ trinh sát đã lên đường về Phụng Hiệp.
Khi tới nơi, nhà.
Sự giúp đỡ của đồng chí Ba Võ, một cán bộ công an xã xác nhận trên vùng kinh tế mới này.
Trước đây có một người tên là Đoàn Văn Úc đang là sinh viên Đại học Nông nghiệp về đây làm ăn.
Nhưng chỉ được một thời gian, không quen lao động làm rẫy, đã cùng một đối tượng khác tên là Út Râu trốn về Cần Thơ manh mún đăng điếm.
Thì qua mấy ngày là nắm tình hình là được quần chúng dân giúp đỡ thì chúng tôi được cái ông bác đó là ông bác hai Võ.
Bác mới nhiệt tình bác nói là nếu bác muốn bắt được Út á, Út Đòn á, Út Đòn là Việt đó, thì các ông chí phải bắt cho được Út Râu.
Út Râu là thường đi với Út Đòn, Út Râu là người ở đây nè. Nhưng mà người ở đây nó thường nhậu nhẹt rồi lân la với Út Đòn.
Biết được yêu cầu của lực lượng truy bắt, đồng chí Ba Võ hứa sẽ sẵn sàng tham gia truy bắt bọn cướp.
Theo như nhận định, muốn bắt được đối tượng Út Đoàn thì trước hết phải gặp được Út Trâu. Hai thằng này luôn đi kè kè với nhau.
Được sự giúp đỡ nhiệt tình của công an thành phố Cần Thơ trong việc đồng chiến đấu, trinh sát chuyên án đã xuống các phường, các khu vực trọng điểm.
Ra soát các đối tượng hình sự, ra sức truy lùng Úc Râu để tìm ra tung tích tên Đoàn Văn Úc.
Từ phường An Cơ đến phường An Lạc, rồi phường Cái Khế, khu vực bến xe mới.
Những ai có tên gọi Út Râu đều được lên danh sách và có được đồng chí Ba đến nhận diện. Thế nhưng đều là những cái lắc đầu. Thì cho nên trinh sát nó mới tập trung đó là nó khoanh vùng và nó lùng sục và nó đi thường xuyên là kiếm cho bắt rồi được Út Râu, để rồi bắt được Út Râu. Tại vì là ông ba ông đã xác định như vậy mà, muốn bắt được Út Râu thì phải bắt được Út Đòn trước, được Út Đòn mới là đối tượng chính, còn Út Râu thì mình chưa nắm được gì hết.
Trinh sát tiếp tục là tăng cường cái lực lượng thêm quần thảo cái khu chợ Cần Thơ. Sau nhiều ngày lặn lội tới các địa điểm thường được các đối tượng buôn bán thuốc tân dược lậu vãng lai.
Thì khi tới một quán nhậu, đồng chí Ba bất ngờ phát hiện một người có vóc dáng như Út Trâu.
Đồng chí Ba chồm tới vỗ mạnh lên đôi vai một trong hai người đang ngồi tại đó.
Xác định chính xác đó là Út Râu, lập tức họng súng của các trinh sát chĩa thẳng vào Quắc.
đồng chí ba chồm tới vỗ mạnh lên đôi vai một trong hai người đang ngồi tại đó

Út Râu được đưa về tổng bộ để tiến hành điều tra truy hỏi.
Tại đây, khi được biết Út Đoàn là kẻ chủ mưu vụ cướp tổng kho dược vừa qua.
Thì chính Út Râu cũng tỏ ra ngỡ ngàng và bối rối.
Quả thật y hoàn toàn không ngờ tới người anh em kết nghĩa với hắn bấy lâu nay.
Lại có gan làm một việc động trời đến như vậy.
Út Đoàn đã chỉ đạo Út Dâu bán vài trăm viên thuốc kháng sinh ampicillin và tetracycline.
Ăn được chút tiền hoa hồng chênh lệch.
Nhưng vấn đề lúc này đối với.
Chuyên án là chúng liên lạc với nhau như thế nào.
Cần làm rõ điểm này sẽ có cơ sở tiếp tục làm cho bóng ma Út Đoàn.
Nhưng Út Đoàn đâu phải dạng vừa.
Dù là em kết nghĩa với hắn, nhưng hắn không bao giờ cho biết địa chỉ hay một điểm hẹn.
Chỉ khi nào có việc, đích thân Út Đoàn sẽ tới gặp Út Râu.
Ngay cả cách thức xuất hiện cũng hết sức bí ẩn, cũng hết sức bí ẩn. Thưa quý vị và các bạn, trước việc một số tên đã sa lưới trong thời gian ngắn, ban chuyên án.